Thông tin về một cán bộ của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội xô xát với nữ cán bộ nhân viên hàng không tại sân bay Nội Bài vào ngày 18 tháng 10 vừa qua gây xôn xao dư luận.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã yêu cầu Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội làm rõ vụ việc này và báo cáo kết quả điều tra lên Thủ tướng trong tháng 10 năm 2000.
Bên hành lang Quốc hội, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với các đại biểu Quốc hội về vấn đề này.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu Quốc hội, câu chuyện của một cán bộ Sở Giao thông Vận tải Hà Nội xô xát với nữ nhân viên hàng không tại sân bay Nội Bài mới đây là hình ảnh phản cảm không nên gắn vào một công chức của một nhà nước, bởi là cán bộ công chức phải lấy quyền lợi và sự chăm lo cho người dân là trên hết.

Các đại biểu cũng cho rằng cần phải làm rõ vụ việc này, xác định mức độ vi phạm để xử lý.